Liên quan đến vụ việc người chồng đánh vợ dã man bằng cán chổi rồi kéo lê trên đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Và ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Ngọc Khoa, sinh năm 1976.
Trú tại ấp Phú Trường Yên, xã Song Phú, huyện Tam Bình để điều tra.
Trước đó, một đoạn clip được phát tán trên mạng xã hội vào ngày 29 tháng 5 dài khoảng 90 giây.
Quay lại cảnh người đàn ông cầm chổi đánh liên tiếp vào vùng đầu và thân thể của một phụ nữ.
Ở con đường cạnh bờ kênh.
Xác định xảy ra tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long. Nạn nhân là người vợ sống chung nhà với Nguyễn Ngọc Khoa.
Khi xảy ra vụ việc, người thân của Khoa can ngăn nhưng không được nên đã dùng điện thoại.
Quay lại clip và đăng tải lên mạng xã hội.
Quá trình làm việc, Nguyễn Ngọc Khoa đã thừa nhận do bị vợ cằn nhằn về việc Khoa cho mượn tiền.
Mà chưa lấy lại được. Lúc này do đã uống rượu không kiềm chế được cơn giận nên Khoa đã dùng chổi đánh.
Tới tấp vào người vợ. Quá trình xác minh, trước đó Khoa đã từng nhiều lần hành hạ vợ mình.